Truyền hình Công nhân dân. Thưa quý vị, theo thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch.
Covid 19 cho biết, tính đến 6 giờ ngày 14 tháng 5, Việt Nam đã sang ngày thứ 28 không có ca lây.
Nhiễm trong cộng đồng, 148 ca mắc covid mười chín từ bên ngoài đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Và hiện có 13.719 người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe cách ly.
Và hiện có 6 ca âm tính lần 1 với SARS-CoV-2, 11 ca âm tính lần 2 trở lên. Về việc điều trị cho.
Bệnh nhân nặng, bệnh nhân 91 tiếp tục được thở máy, mở khí quản, lọc máu, kháng sinh, kháng nấm.
Bơm rửa màng phổi và can thiệp ECMO, thiết bị tim phổi nhân tạo. Cũng trong ngày hôm nay.
Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cho biết là sẽ có thêm 8 bệnh nhân COVID-19 được công bố khỏi.
Bệnh, trong đó có một ca tái dương tính và một bác sĩ khoa cấp cứu của bệnh viện cũng đã được các đồng nghiệp của mình.
Chữa khỏi. Như vậy là cho đến thời điểm hiện tại, Việt Nam có 260 trường hợp khỏi bệnh, chiếm 90.
Tổng số bệnh nhân. Các bệnh nhân được công bố khỏi bệnh ngày hôm nay gồm bệnh nhân thứ 50.
Bệnh nhân 134, bệnh nhân 141, bệnh nhân 185, bệnh nhân 193, bệnh nhân 196, bệnh nhân 244 và bệnh nhân 265.
Hiện tại thì các bệnh nhân trên sức khỏe đều ổn định và không sốt, không ho, không khó thở.
Và sẽ tiếp tục được cách ly và theo dõi sức khỏe trong 14 ngày tiếp theo.
Công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đã thực hiện lệnh bắt giữ người khẩn cấp đối với đối tượng.
Bùi Hoàng Anh, 22 tuổi, trú tại thôn Bình Thắng, xã Bù Gia Mập, tỉnh Bình Phước để điều tra về hành.
Vi dâm ô trẻ em. Theo thông tin ban đầu, trước đó vào khoảng 7 giờ sáng ngày 11 tháng 5.
Bùi Hoàng Anh điều khiển xe máy đi trên địa bàn thành phố Đồng Xoài, khi đến một trường tiểu học.
Đối tượng này dừng lại mua nước và phát hiện có nhiều bé gái trong trường nên nảy sinh ý định.
Dâm ô. Đối tượng đã đi vào khu vực nhà vệ sinh của trường và phát hiện một bé gái lớp 1 đang.
Đi vệ sinh. Đối tượng đã đe dọa và không chế cháu bé, thực hiện một số hành vi dâm ô và nhanh.
Chóng rời đi. Toàn bộ quá trình đối tượng Hoàng Anh đi vào trường và ra khỏi trường học đều được.
Camera an ninh của nhà trường ghi lại. Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát hình sự.
Công an thành phố Đồng Xoài đã xác định hành vi của đối tượng là nguy hiểm, ảnh hưởng đến tâm lý của trẻ.
Có thể gây hoang mang dư luận nên nhanh chóng xác định được Bùi Hoàng Anh chính là nghi phạm và.
Tiến hành lệnh bắt giữ khẩn cấp ngay trong đêm. Vâng, qua sự việc trên thì có thể thấy là rất dễ xuất.
Hiện các đối tượng lạ mặt có biểu hiện bất thường, lợi dụng thời gian đưa đón học sinh để trà trộn.
Vào đám đông nên ở phía cơ quan công an thì đã đề nghị các trường học là cần phải nâng cao cảnh.
Giác nhằm kịp thời ngăn chặn các vụ việc tương tự có thể xảy ra. Thưa quý vị, còn tại địa bàn huyện Nghi Lộc.
Vừa xuất hiện một đường dây đánh bạc chuyên nghiệp hoạt động trong khu vực kín cổng cao tường.
Có xe đưa đón các con bạc và có người cảnh giới. Đường dây này vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Nghi Lộc triệt xóa. Bước đầu lực lượng chức năng đã bắt và tạm giữ 28 đối tượng.
Về hành vi đánh bạc, tổ chức đánh bạc và gá bạc, thu giữ gần 156 triệu đồng cùng các vật chứng liên quan.
Trước đó vào khoảng 23 h ngày tám tháng 5, công an huyện Nghi Lộc cùng các đơn vị phối hợp đột kích.
Sới bạc tại tầng 2 nhà của đối tượng Nguyễn Văn Quốc sinh năm 1994, trú tại xóm Xuân Trang.
Xã Nghi Xuân, Nghi Lộc, bắt quả tang 42 đối tượng đang sát phạt bằng hình thức sóc đĩa.
Tăng vật thu giữ gồm 155 triệu 990 ngàn đồng trên chiếu bạc, 4 bộ bát đĩa và 8 con vị.
Ba điện thoại di động, một xe ô tô 16 chỗ để chở các đối tượng đến vị trí đánh bạc.
Đây là sới bạc do đối tượng hình sự cộng cán Phạm Văn Thông sinh năm 1981.
Trú tại xóm 5 xã Nghi Phong, Nghi Lộc cầm đầu, thường xuyên thay đổi địa điểm và nơi tổ chức.
Là những nhà cao tầng kiên cố, kín cổng cao tường.
Trong khi đó vào tối qua ngày 13 tháng 5, Công an huyện Ninh Hải, tỉnh Ninh Thuận cũng đã triệt xóa.
Sới bạc dưới hình thức sóc đĩa tại nhà đối tượng Trần Lùn sinh năm 1979 tại xã Nhơn Hải.
Huyện Ninh Hải, tạm giữ 13 đối tượng, 7 xe máy và hơn 30 triệu đồng trên người các con bạc.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận mỗi ván sát phạt từ 100.000 cho đến 1 triệu đồng.
Và sới bạc này thường xuyên thay đổi địa điểm để tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Ngoài ra, cơ quan công an cho biết các đối tượng vào tham gia đánh bạc đều phải đóng tiền sâu.
Từ 20.000 cho đến 100.000 đồng cho đối tượng Trần Lùn để canh gác và được tham gia đánh bạc.
Hiện công an huyện Ninh Hải đang hoàn tất hồ sơ xử lý các đối tượng về hành vi đánh bạc.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Bình vừa tiến hành bàn giao đối tượng và tăng vật.
Trong vụ vận chuyển 25 hộp gỗ nhóm 4, nhóm 6 trái phép cho đội kiểm lâm cơ động phòng cháy chữa cháy rừng.
Chi cục Kiểm lâm tỉnh Quảng Bình để xử lý theo quy định của pháp luật. Trước đó, trong quá trình tuần tra kiểm soát trật tự an toàn giao thông tại km 635 quốc lộ 1A thuộc địa phận Thanh Trạch, huyện Bố Trạch, tổ tuần tra kiểm soát đã đón dừng kiểm tra xe ô tô mang biển kiểm soát 73L8747 do Đinh Vĩnh Lâm sinh năm 1974, trú tại Yên Hóa, Minh Hóa điều khiển. Quá trình

mang biển kiểm soát bảy mươi ba l ba
do đinh vĩnh lâm sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi bốn trú tại yên hóa minh hóa điều khiển quá trình kiểm tra lực lượng

nhóm bốn có khối lượng một một trăm năm mươi m ba và bảy hộp gỗ chám hồng